Ngày 28 tháng 10, đơn vị quản lý vận hành hầm Hải Vân, công ty cổ phần quản lý và khai thác hầm đường bộ Hamadeco cho biết đang đứng trước nguy cơ dừng vận hành hầm do nợ tiền điện.
Theo Hamadeco, hai quý gần đây, công ty cổ phần hầm đèo Cả vẫn chưa chuyển chi phí vận hành hầm Hải Vân cho Hamadeco, khiến việc chi trả tiền điện cho điện lực Liên Chiểu Đà Nẵng vẫn chưa thực hiện.
Do đó, đơn vị đang nợ tổng số tiền điện lên tới 2,6 tỷ đồng và hầm Hải Vân đứng trước nguy cơ tạm ngưng hoạt động do khả năng bị cắt điện.
Theo công ty cổ phần Đèo Cả, do hiện Bộ Giao thông Vận tải vẫn chưa cho phép công ty đặt trạm thu phí hoàn vốn sửa chữa tuyến đường Đèo Cả Đà Nẵng Lăng Cô.
Nên hiện công ty vẫn chưa có nguồn thu để chi trả tiền vận hành hầm Hải Vân.